Tại tỉnh Bến Tre, long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mươi năm, Bến Tre được tuyên dương danh hiệu Anh dũng đồng khởi thắng Mỹ diệt Ngụy.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trương Vĩnh Trọng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng lãnh đạo các ban ngành trung ương, địa phương và đại diện 130 phụ nữ tham gia đội quân tóc dài năm xưa.
Đội quân tóc dài ra đời năm 1960 do nữ tướng Nguyễn Thị Định lãnh đạo.
Được tổ chức thành đội ngũ chặt chẽ, có lãnh đạo, chỉ huy đầy đủ và có kinh nghiệm đấu tranh.
Lúc này, tổ chức hội phụ nữ tại tỉnh Bến Tre có khả năng huy động cùng một lúc hàng nghìn phụ nữ.
Trong thời gian một ngày và bảo đảm lương thực, thực phẩm cho đấu tranh.
Liên tục từ 5 đến 10 ngày, có khả năng hiệp đồng tiến công trên diện rộng.
Đội quân tóc dài đã phối hợp chặt chẽ giữa ba mũi tiến công chính trị, vũ trang và binh vận.
Để tạo sức mạnh tổng hợp, từng bước giành thắng lợi.
Không chỉ đấu tranh chính trị, quân đội tóc dài còn trực tiếp cầm súng chiến đấu.
Năm 1964, đơn vị vũ trang nữ đầu tiên, từ người đội viên đến việc tổ chức, chỉ huy đều do phụ nữ đảm nhiệm.
Mang phiên hiệu C710 ra đời.
Và là lực lượng bộ đội nữ đầu tiên của chiến trường khu 8, quân khu 9.
Đội quân tóc dài là biểu tượng cho tinh thần bất khuất, chiến đấu kiên cường của người phụ nữ Bến Tre.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Với những chiến công đặc biệt xuất sắc, đội quân tóc dài cùng với Hội Phụ nữ Giải phóng Bến Tre.
Vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho đồng chí Huỳnh Minh Lễ, chiến sĩ đặc công, chính trị viên phó đại đội.
Chủ nhiệm đặc công tỉnh đội Bến Tre và đồng chí Lê Văn Duyệt, chiến sĩ tình báo.
Trưởng ban trinh sát quân báo, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bến Tre.